Tuy nhiên vì nhiều lý do khác nhau, những vụ án khác nhau, có những công việc, những con người cần phải được giữ bí mật.
Đối với những vụ án phải trải qua nhiều năm theo dõi, thu thập chứng cứ mới có thể phán thành công.
Những người thực hiện nhiệm vụ đó chính là lực lượng trinh sát.
Những phần công việc mà dù ít hay nhiều chỉ được nhắc đến trong các bài báo hay ở các chương trình phát sóng trên truyền hình.
Chỉ với một câu bằng các biện pháp nghiệp vụ và hầu hết những gương mặt của lực lượng trinh sát xuất hiện cũng chỉ thấp thoáng.
Thế nhưng có những chuyên án thì lực lượng trinh sát chính là lực lượng quyết định sự thành bại trong các vụ đột kích, bắt quả tang đối với các hành vi phạm tội.